inner space việt nam là một trung tâm phục vụ cộng đồng tại đây hàng tuần liên tục mở các lớp học miễn phí dành cho tâm hồn với mục đích nâng cao chất lượng cuộc sống
ra đời với mong muốn khơi dậy quá trình thay đổi tích cực trong mỗi con người inner space giúp các học viên khám phá những giá trị tốt đẹp của bản thân và tạo nên sự thay đổi tích cực
Inner Space Việt Nam là một trung tâm phục vụ cộng đồng. Tại đây, hàng tuần liên tục mở các lớp học miễn phí dành cho tâm hồn với mục đích nâng cao chất lượng cuộc sống.

Trong nhiều năm qua, Inner Space đã thu hút hàng ngàn học viên đến tham dự qua những khóa học trung tâm cung cấp chính là bài học dành cho tâm hồn.
Điều đặc biệt nhất là.
Mọi hoạt động do Inner Space tổ chức đều không thu phí nhằm tạo điều kiện cho bất cứ ai cũng có thể tham gia.
Innerspace phát triển và lan tỏa mạnh mẽ trong 20 năm qua chính là nhờ sự góp sức của các tình nguyện viên tại đây.
Họ luôn làm việc với tâm thế vô tư, vị tha và mong muốn mang lại nhiều lợi ích cho cộng đồng.